Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo Bộ Công an.
Cán bộ, chiến sĩ công an, cảnh sát ở các địa phương đã tình nguyện hiến máu.
Đây là hoạt động thiết thực khi mà cả nước đang chung tay chống dịch COVID-19.
Tại Kiên Giang, các chiến sĩ công an tổ chức hiến máu trong 3 ngày, từ 15 đến 17 tháng 4.
Trong sáng ngày 15 tháng 4, đợt hiến máu tình nguyện đầu tiên tại huyện U Minh Thượng.
Có trên 200 cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu, kết quả thu được 200 đơn vị máu.
Dự kiến tổng số máu thu được qua ba lần là 1 đơn vị máu.
Cùng ngày tại Đồng Nai, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Tổ chức cho hơn 260 cán bộ chiến sĩ hiến máu tình nguyện.
Toàn bộ số lượng máu thu được tại chương trình sẽ được trung tâm chuyển máu khu vực Chợ Rẫy.
Cung cấp cho các bệnh viện, phục vụ công tác cấp cứu và chữa trị cho người bệnh.